Các cuộc họp chuẩn bị cho hội nghị lần thứ nhất các quan chức cao cấp APEC SOM 1 đã được hoàn tất với hoạt động cuối cùng của Ủy ban điều phối SOM về hợp tác kinh tế kỹ thuật SCE, nhóm bạn chủ tịch FOTC về kết nối và Hội đồng điều hành cơ quan hỗ trợ chính sách PSU.
Là hoạt động đầu tiên có sự tham dự trực tiếp của các quan chức cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương, nhóm bạn chủ tịch về kết nối đã cập nhật tiến độ thực hiện các sáng kiến nhằm triển khai kế hoạch tổng thể về kết nối của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
Cuộc họp hội đồng điều hành cơ quan hỗ trợ chính sách đã rà soát lại hoạt động của cơ quan này trong năm qua và những dự án đang triển khai.
Trong năm 2016, Hội đồng điều hành cơ quan hỗ trợ chính sách đã thực hiện tổng cộng 18 ấn phẩm báo cáo.
Trong ngày 1 tháng 3, đoàn Việt Nam tiếp tục đóng góp vào các hoạt động của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương với việc chủ trì nhóm bạn chủ tịch về kết nối và cuộc họp Hội đồng Hội đồng điều hành cơ quan hỗ trợ chính sách.